Phú Yên là địa phương nổi tiếng ở khu vực Nam Trung Bộ với nhiều sản phẩm làng nghề chế biến từ thủy sản.
Trong đó, nghề làm nước mắm truyền thống đã hình thành từ hàng trăm năm nay.
Nguyên liệu phong phú, phương pháp chế biến đặc biệt đã giúp cho người dân sản xuất ra loại nước mắm thơm ngon đặc trưng.
Cách đây 5 năm, gia đình ông Phạm Văn Cảnh đã nghĩ tới chuyện phải xây dựng nhãn hiệu cho nước mắm.
Được sự hỗ trợ của Sở Công Thương tỉnh Phú Yên về kinh phí làm nhãn hiệu và thiết bị đóng chai.
Nên nhãn hiệu nước mắm Tân Lập của gia đình ông đã ra đời. Người ta cứ nghĩ rằng không có vững mạnh, sau thời gian là được coi như được chính quyền địa phương các cấp là coi như hỗ trợ vấn đề mà đi ăn học, đi hội nghị thì chúng tôi được vào cái chương trình là nước mắm Phú Yên. Do chỗ đó mà từ hôm nay đến 3 năm trở lại đây thì.
Chúng tôi cũng có một cái sự vững mạnh bán có thể đạt tốt. Nổi tiếng khắp cả nước, làng nước mắm Gành Đỏ, thị xã Sông Cầu có hơn 70 hộ chuyên làm nghề này.
Với nhiều tên gọi nổi tiếng khác nhau như nước mắm ông già, bà Mười, Tân Lập.
Trung bình mỗi năm, làng nghề nước mắm Gành Đỏ cung cấp cho thị trường trong nước không dưới 2 triệu lít.
Thì trước mắt là chúng tôi mới vừa làm xong đối với nước nhãn hiệu tập thể đối với nước mắm Long Thủy.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ tạo điều kiện để làm xây dựng cái thương hiệu tập thể đối với là các cái vùng khác.
Ví dụ như gành đỏ chẳng hạn.
Thì có thể nói rằng là sau khi xây dựng xong thì chúng tôi sẽ tạo điều kiện để cho các đơn vị, hộ gia đình.
Cũng như doanh nghiệp trên địa bàn sẽ sử dụng cái nhãn hiệu này để một cách đúng đắn và tốt hơn.
Và tất cả các đơn vị muốn sử dụng nó là phải thực hiện đúng các cam kết và đúng những cái tiêu chuẩn.
Để mà đảm bảo rằng các chất lượng về những quy trình kỹ thuật.
Không dừng lại ở việc xây dựng nhãn hiệu cho từng cơ sở chế biến mắm.
Từ năm 2011 đến nay, tỉnh Phú Yên đã có nhãn.
Hiệu tập thể nước mắm Phú Yên.
Nhãn hiệu này được 33 doanh nghiệp và cơ sở chế biến kinh doanh sử dụng.
Những doanh nghiệp cơ sở muốn gắn nhãn hiệu tập thể nước mắm Phú Yên vào sản phẩm.
Phải có đủ điều kiện về nguyên liệu, chất lượng sản phẩm.
Cách làm này đã tạo niềm tin cho người tiêu dùng.
Nghề làm nước mắm truyền thống ở Phú Yên đang được định hướng phát triển thành sản phẩm hàng hóa.
Tạo việc làm và phát triển kinh tế cho người dân.
Không chỉ vậy, nó còn thúc đẩy nghề làm nước mắm truyền thống phát triển, đủ sức cạnh tranh với các loại nước mắm công nghiệp hiện nay.